Phiên sơ thẩm xét xử vụ án hình sự giết người chống người thi hành công vụ xảy ra 8 tháng trước tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội với 29 bị can.
Dư luận đặc biệt quan tâm và mong muốn sẽ có bản án thích đáng dành cho những bị cáo phạm tội.
Và sau 8 tháng trôi qua, giờ đây sự bình yên được trả lại, một diện mạo đang dần đổi thay tại xã Đồng Tâm.
Chính quyền cơ sở và nhân dân đang cùng nhau ổn định cuộc sống.
Và quan trọng hơn tất cả, đó là niềm tin đã được đặt đúng chỗ để người dân được hưởng lợi từ các chính sách của Đảng, pháp luật và của nhà nước.
Từ năm 2013, một số đối tượng tại địa bàn xã Đồng Tâm thành lập cái gọi là Tổ Đồng Thuận do Lê Đình Kình, Lê Đình Công và Bùi Viết Hiểu cầm đầu.

Với khẩu hiệu là đấu tranh chống tham nhũng, các đối tượng này.
Thường xuyên lôi kéo, kích động quần chúng nhân dân tại xã Đồng Tâm.
Khiếu kiện phức tạp về việc quản lý, sử dụng đất của chính quyền cơ sở.
Không chỉ kích động người dân chống đối lại các hoạt động của chính quyền xã.
Các đối tượng còn có những hành vi đe dọa đến sức khỏe, tính mạng của cán bộ, quần chúng nhân dân trong suốt một thời gian dài.
Có trường hợp người dân khi đồng ý nhận đền bù đất Đồng Sênh đã bị các đối tượng hành hung.
Lúc đầu tiên thì coi tổ đồng thuận cũng là động viên tôi là coi như không nhận tiền bồi thường và giữ lại đất.
Nhưng mà tôi là coi như tôi đã nói thẳng là coi như là gia đình tôi là mua đất là nằm trên đất quy hoạch làm sân bay.
Nhưng chưa được bồi thường.
Thế nhưng bây giờ nhà nước mà lấy để an ninh quốc gia là gia đình tôi trả nhà nước. Lê Đình Mì.
Là cũng là đe dọa và chém tôi ở chỗ.
Cầu đình nhưng chém bằng giọng giọng dao, giọng quắm.
Ông Lê Đình Ba tham gia vào tổ đồng thuận từ năm 2015.
Tuy không có đất canh tác tại Đồng Xanh, nhưng ông Ba thường xuyên gửi đơn thư khiếu nại về nguồn gốc đất.
Sau này, khi nhận ra những sai lầm của bản thân, Lê Đình Ba đã thôi không tham gia các hoạt động của tổ đồng thuận.
Từ đó, ông Ba thường xuyên bị các đối tượng trong tổ đồng thuận đe dọa, uy hiếp.
Nếu như mày phản bội thì gia đình.
Mày phải chịu trách nhiệm.
Thực ra là chỉ có hai vợ chồng già.
Thì sau khi mà bị những cái như thế, đêm không ngủ được, cũng chỉ sợ là lại ném vào lần nữa.
Nhà thì nhà trống huênh trống hoác ra.
Thế nên là rất là lo.
Trước đây là tôi tham gia tổ đồng thuận.
Nhưng mà sau từ khi mà nghe tin là bộ đội về xây tường bao đất quốc phòng.
Mà thì lúc bây giờ là tôi cảm thấy là cái này là mình không thể tham gia được nữa.
Bởi vì là quân đội người ta đã về.
Người ta làm là đúng.
Cho nên là tôi bỏ, tôi thôi luôn.
Sau khi vụ việc đặc biệt nghiêm trọng xảy ra ngày 9 tháng 1 năm 2000.
Một bộ phận người dân trước đây bị các đối tượng lôi kéo, lợi dụng tham gia vào các hoạt động gây rối.
Cũng đã nhận ra sai lầm.
Và giờ đây họ đang nỗ lực sửa sai.
Tình hình an ninh trật tự tại xã Đồng Tâm đến nay đã có những thay đổi rõ nét.
Hệ thống chính trị tại cơ sở được kiện toàn.
Rõ về đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Đặc biệt liên quan đến vấn đề đất đai.
Đã không còn những hoạt động ngang nhiên gây dối.
Cản trở hoạt động của chính quyền cơ sở như trước đây.
Tự tôi cảm thấy sai trái thì tôi không tham gia nữa.
Và từ ngày xảy ra cái vụ mùng 9 tháng 1 đến giờ thì nhân dân vẫn yên ổn làm ăn mà.
Tôi sẽ từ nay trở đi là tôi sẽ không bao giờ vi phạm vào pháp luật nữa.
Bà con người ta cũng thấy rằng đây là cái vấn đề.
Đất cát rồi nhà nước người ta đã làm đúng rồi.
Cho nên là.
Theo tôi thiết nghĩ rằng tất cả mọi vấn đề của xã hội Đồng Tâm thì đến giờ phút này thì.
Hầu như là cũng bà con cũng thấu hiểu và cũng yên tâm.
Sự đổi thay nhất đó là cái lòng tin của nhân dân đối với Đảng và cấp ủy Đảng, chính quyền.
Ủy ban xã cũng đã cùng với các đoàn thể để tuyên truyền vận động.
Các hộ dân cũng đã nhận thức ra là những cái việc làm sai trái của mình.
Theo dõi diễn biến phiên tòa, không chỉ dư luận mong chờ những bản án thích đáng.
Mà chính người dân tại Đồng Tâm cũng mong muốn các cơ quan chức năng xét xử đúng người, đúng tội.
Nghiêm trị, răn đe những đối tượng còn muốn lợi dụng, lôi kéo quần chúng nhân dân để thực hiện các mưu đồ chống phá.
Từ cái vụ ông Kình xảy ra như thế là dân Đồng Tâm đã hiểu ra tất cả là những cái sự việc rồi.
Cho nên là bây giờ sẽ làm thế nào xử cho nó đúng.
Pháp luật coi như là để cho sau này khỏi xảy ra những cái việc như thế.